Ngày 14 tháng 11, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc gặp với Thủ tướng Australia Scott Morrison.
Tại cuộc gặp, Thủ tướng chúc mừng ngài Scott Morrison mới được bổ nhiệm giữ cương vị Thủ tướng Chính phủ.
Sẵn sàng hợp tác với Thủ tướng Scott Morrison thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước ngày càng phát triển.
Nhân dịp này, Thủ tướng đề nghị Australia tiếp tục tạo điều kiện thuận lợi cho các sản phẩm nông nghiệp của Việt Nam.
Như nhãn, chôm chôm, vú sữa và tôm nguyên con vào Australia.
Thủ tướng Scott Morrison nhất trí với các đề nghị của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc về hợp tác tại các diễn đàn.
Và cơ chế đa phương quốc tế và khu vực.
Hai thủ tướng nhất trí hai nước sẽ phối hợp thúc đẩy tự do hóa thương mại, tăng cường phối hợp giải quyết các vấn đề chung.
Sau khi Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương toàn diện và tiến bộ CPTPP có hiệu lực.
Cũng như thúc đẩy đàm phán Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực RCEP.
Hai nhà lãnh đạo chia sẻ tầm quan trọng của việc duy trì hòa bình, ổn định, an ninh, an toàn hàng hải và hàng không ở Biển Đông.
Giải quyết hòa bình các tranh chấp trên cơ sở luật pháp quốc tế, tăng cường phối hợp tại Liên Hợp Quốc, ASEM và trong nhiệm kỳ Chủ tịch ASEAN của Việt Nam.